Chiều ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả giao ban thường trực quý 3 triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2000.
Theo Ban chỉ đạo 389 quốc gia, ba quý đầu năm 2020, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện và xử lý hơn 138.000 vụ việc vi phạm.
Thu nộp ngân sách nhà nước hơn 15.600 tỷ đồng, khởi tố 1.497 vụ, 1.800 đối tượng.
Dự báo từ nay đến cuối năm, tình hình buôn lậu vận chuyển hàng hóa tiếp tục diễn biến phức tạp, nhất là hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán.
Ban chỉ đạo 389 từ trung ương đến địa phương sẽ tăng cường đấu tranh, kết nối, chia sẻ thông tin giữa các lực lượng chức năng.
Chỉ đạo các bộ ngành bổ sung về chế tài xử lý vi phạm trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Duy trì công tác kiểm soát trên tuyến cửa khẩu và tuyến đường bộ cũng như triển khai các kế hoạch đấu tranh trọng điểm trên toàn quốc.
Góp phần ổn định kinh tế, bảo đảm an ninh trật tự cũng như sự an toàn của nhân dân.